Ngày hôm nay 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định kỷ luật.
Đối với ông Trần Đặng Đức, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
Về mặt chính quyền do có nhiều sai phạm nghiêm trọng và bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Thi hành kỷ luật Đảng bằng hình thức cảnh cáo vào ngày 19 tháng 6 năm 2020.
Cụ thể, ông Đức đã trực tiếp bổ nhiệm, biệt phái hợp đồng nhiều cán bộ công chức viên chức.
Người lao động và để cấp dưới tuyển dụng, phân công, điều động công chức viên chức.
Tham mưu thực hiện công tác quy hoạch, kỷ luật đảng viên sai nguyên tắc.
Quy trình thủ tục, không đủ điều kiện tiêu chuẩn theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Bên cạnh đó, ông Trần Đặng Đức còn không tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh bổ sung quy định.
Thời gian hoạt động khai thác cát đối với giấy phép đã cấp cho doanh nghiệp tư nhân Thái Bình.
Thực hiện quy định về kê khai công khai tài sản thu nhập không đúng quy định.
Giải trình về biến động tài sản, nguồn gốc tài sản không trung thực.
Những sai phạm khuyết điểm của ông Đức đã gây hậu quả nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật Đảng.